Và tận tụy. Bác sĩ Diện là người tuyệt vời, người nói chung là thành tâm và nói chung là trong lương y như Từ Mậu là có bác sĩ Diện, ai ở đâu ai cũng quay về đây khám bác sĩ Diện, và chúng tôi là người chuyên môn ở về đây khám ở đây. Vùng quê Xuân Hải, huyện Nghi Xuân còn nghèo, đời sống người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, điểm đến chủ yếu của người dân khi có nhu cầu khám và chữa bệnh vẫn là trạm y tế cơ sở.
Với tình cảm và trách nhiệm của người đứng đầu, bên cạnh nâng cao y đức.
Nghiệp vụ toàn diện cho đội ngũ cán bộ nhân viên.
Bác sĩ Đinh Thế Diện đã tranh thủ tối đa các nguồn hỗ trợ từ hoạt động xã hội hóa.
Để đầu tư nâng cấp phương tiện, trang thiết bị hiện đại.
Từng bước nâng cao chất lượng khám và chữa bệnh cho nhân dân.
Điều tập quan tâm nhất của Xuân Hải đây, trạm y tế Xuân Hải ở đây.
Là chúng tôi anh em tập trung đoàn kết và không ngừng học tập để nâng cao trình độ chuyên môn.
Việc thứ hai nữa là trau dồi y đức.
Theo cái phương châm của ngành là tiến tới sự hài lòng của người bệnh.
Do đó trong những năm qua.
Thì chúng tôi đã làm được rất tốt công việc này, tạo niềm tin cho nhân dân.
Với sự đoàn kết nỗ lực không ngừng của cả tập thể y bác sĩ.
Do bác sĩ Đinh Thế Diện đứng đầu.
Trạm y tế Xuân Hải còn là điểm đến tin cậy của nhiều bệnh nhân từ các địa phương khác.
Kể cả người dân tại các huyện lân cận của tỉnh Nghệ An.
Nhiều năm qua, trạm y tế Xuân Hải đã góp phần quan trọng.
Trong giảm tải bệnh nhân cho các bệnh viện tuyến trên.
Trạm y tế Xuân Hải thì đã từ lâu được nhân dân rất mến mộ.
Và cũng được rất đông bệnh nhân đến khám điều trị đó.
Và chính cái sự về chất lượng chuyên môn đảm bảo.
Và cũng không xảy ra tai biến về chuyên môn.
Và đặc biệt là về y đức ở đó cũng rất tốt.
Và thu hút được bệnh nhân đến khám điều trị.
Và do vậy cho nên địa bàn Xuân Hải là địa bàn gần bệnh viện.
Cho nên cũng giảm tải cho được bệnh viện rất rất rất nhiều.
Suốt gần 40 năm phấn đấu và cống hiến.
Cho sự nghiệp chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Bác sĩ Đinh Thế Diện đã nhận được nhiều phần thưởng cao quý.
Của Chính phủ, Bộ Y tế và các cấp ngành.
Từ trung ương đến địa phương.
Đặc biệt, trong dịp kỷ niệm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Năm 2017, ông vinh dự được nhận danh hiệu.
Thầy thuốc ưu tú.
Nhưng đối với ông, phần thưởng lớn nhất là tình cảm.
Và niềm tin yêu của nhân dân, của đồng nghiệp.
Trong suốt quãng đời phấn đấu và trưởng thành.
Tiếp theo chương trình, 2 tháng đầu năm 2017.
Đã có hơn 2,2 triệu lượt khách quốc tế đến Việt Nam.
Trong mục theo dòng sự kiện Việt Nam với năm APEC 2015.
Hôm nay ngày 26 tháng 2, Sở Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tỉnh Bình Dương đã có báo cáo ban đầu về vụ hỏa hoạn.
Tại căn nhà trong hẻm trên đường 30 tháng.
Thuộc khu phố 2, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Theo nhận định ban đầu, nguyên nhân vụ cháy có thể là do chập điện.
Diện tích căn nhà xảy ra cháy rộng khoảng 80 m hai.
Chất cháy chủ yếu là vật dụng gia đình.
Khi lực lượng chữa cháy đến phá cửa vào trong.
thì phát hiện 4 thi thể đều là người trong một gia đình.
Nằm ở các vị trí khác nhau.
Bước đầu xác định nạn nhân tử vong là người trong một gia đình.
Gồm anh Hồ Hồng Diệp, 39 tuổi, quê Vĩnh Long.
Chị Đoàn Thị Phi Yến, 33 tuổi, quê Bến Tre.
Hai bé Hồ Gia Bảo 9 tuổi và Hồ Bảo Châu 3 tuổi.
Trước vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng.
khiến 4 người tử vong, Bộ Công an đã cử lực lượng đến.
Phối hợp với công an tỉnh Bình Dương khám nghiệm hiện trường.
Điều tra vụ việc và bước đầu nhận định.
Nguyên nhân vụ cháy có thể do chập điện.
Trong chiều nay, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đến thăm hỏi.
Hỗ trợ kịp thời gia đình hộ dân bị thiệt hại.
Khẩn trương khắc phục hậu quả, sớm điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Chỉ đạo các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp và nhân dân trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Tối ngày hôm qua 25 tháng 2, nhiều nhà vườn trồng mai và trồng hoa màu.
Tại phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức, tp Hcm.
Bất ngờ bị nước sông gây ngập nặng.
Sự việc thì đã khiến cho người dân rất là lo lắng, thức trắng đêm để khắc phục.
Nhưng đến sáng nay là ngày 26 tháng 2.
Hàng ngàn gốc mai vẫn bị ngập trong nước.
Theo người dân sống tại khu phố 5, phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức.
Mặc dù chiều tối ngày 25 tháng 2, trời không mưa và không có chiều cường.
Nhưng khoảng 18 giờ, nước từ sông Sài Gòn bắt đầu chảy mạnh.
Tràn nhanh vào các vườn mai, vườn hoa màu và nhà dân.
Khiến họ không kịp trở tay, làm hàng ngàn gốc mai bị ngập sâu trong nước.
Nhiều vườn hoa màu sắp thu hoạch cũng bị nước nhấn chìm.
Người dân cho biết, thường từ tháng 7 đến tháng 9 âm lịch hàng năm.
Thì nơi đây sẽ bị ngập nhẹ do có chiều cường.
Tuy nhiên, việc bị nước dâng gây ngập nặng ở thời điểm này là điều bất thường.
Đến đêm ngày 25 tháng 2, nước vẫn tiếp tục tràn vào trong các vườn mai.
Khi kiểm tra, người dân phát hiện nắp cống ụ Tư Mậu bị gỡ ra mà không rõ lý do.
Gần đó có nhiều máy ủi, máy xúc đất của một công trình.
Trước việc các vườn mai và hoa màu bị ngập một cách bất thường này.
Rất cần cơ quan chức năng nhanh chóng vào cuộc.
Tìm rõ nguyên nhân và hướng khắc phục để bà con yên tâm hoạt động sản xuất.
Hôm nay, trang web chính thức của Viện Vật lý Địa cầu phát đi thông tin về một trận động đất.
Có độ lớn 3,9 độ Richter vừa xảy ra tại huyện Nam Trà My.
Theo đó, tâm chấn động đất có độ sâu chấn tiêu 10 km xảy ra tại khu vực kể trên.
Lúc 11 giờ 20 phút cùng ngày.
Cũng trong ngày, ông Hồ Quang Bửu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Nam Trà My xác nhận.
Trận động đất gây rung chuyển lớn tại khu vực nước xa.
Giáp danh giữa hai huyện Nam Trà My và Bắc Trà My, hiện chưa có ghi nhận thiệt hại.
Các cơ quan chức năng.
Vẫn đang tiếp tục theo dõi ảnh hưởng của trận động đất này.
Đến năm 2030, Hà Nội sẽ có 9 tuyến xe buýt nhanh BRT.
Hiện nay, Hà Nội có tuyến xe buýt nhanh đầu tiên, tuyến Kim Mã Yên Nghĩa.
Tuyến thứ hai sắp được xây dựng trong quý I năm 2017 là tuyến Kim Mã Hòa Lạc.
Được xây dựng sẽ đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Khi một số tuyến đường sắt đô thị chưa được triển khai.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết sẽ nghiên cứu thiết kế từng tuyến xe buýt nhanh.
Điều kiện về cơ sở hạ tầng và khả năng tài chính từng giai đoạn.
để quyết định thứ tự triển khai các tuyến.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, trong tháng 2 năm 2017.
Lượng khách quốc tế đến với Việt Nam đạt gần 1,2 triệu lượt.
Tăng 19,1% so với tháng 1 năm 2017 và tăng 42,2% so với tháng 2 năm hai.
Tính chung 2 tháng đầu năm đã có trên 2,2 triệu lượt khách quốc tế đến Việt Nam.
Tăng 33% so với cùng kỳ năm 2016.
Đây là những tín hiệu rất tích cực đến từ ngành du lịch những tháng đầu năm.
Trong bối cảnh ngành đang khẩn trương triển khai thực hiện nghị quyết 08 của Bộ Chính trị.
Về phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Nếu duy trì được tốc độ tăng trưởng như hiện nay.
Chắc chắn ngành du lịch sẽ đạt được mục tiêu đón 11,5 triệu.
Khách quốc tế, 66 triệu lượt khách nội địa.
Tổng thu từ khách du lịch đạt 460.000 tỷ đồng trong năm 2015.
Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương, gọi tắt là APEC hai nghìn mười chín.
Các hoạt động của năm APEC 2017 đã chính thức được bắt đầu.
Với các phiên họp tại hội nghị lần thứ nhất các quan chức cao cấp APEC SOM 1.
Đang diễn ra tại Nha Trang, Khánh Hòa.
Và trong chương trình thời sự ngày hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn.
Cùng tìm hiểu rõ hơn vai trò của các quốc gia ASEAN đối với APEC.
Đặc biệt là vai trò và đóng góp của Việt Nam, một thành viên có trách nhiệm trong khối. Tháng 1 năm 1989.
tháng một năm một nghìn chín trăm tám mươi chín thủ tướng úc bob hackey đưa ra lời kêu gọi kiến tạo
Một sự hợp tác kinh tế hữu hiệu hơn cho toàn vùng châu Á.
Và Thái Bình Dương.
Kết quả của lời kêu gọi này là hội nghị đầu tiên của APEC tổ chức tại Canberra, Úc vào tháng 10.
Hội nghị đặt dưới quyền chủ tọa của Bộ trưởng Ngoại giao Úc Gareth Evans.
Với sự tham dự của các bộ trưởng đến từ 12 quốc gia.
Hội nghị kết thúc với lời cam kết sẽ tổ chức hội nghị hàng năm tại Singapore và Hàn Quốc.
Trong số 12 quốc gia sáng lập APEC năm ấy, có tới 6 quốc gia ASEAN là Indonesia.
Thái Lan, Philippines, Singapore, Brunei và Malaysia. Năm 1998, Ban.
Khi chính thức trở thành thành viên ASEAN.
Việt Nam cũng chính thức trở thành thành viên của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Tiến một bước quan trọng trong lộ trình hội nhập quốc tế.
Dấu mốc quan trọng của Việt Nam trong APEC.
Chính là việc đảm nhiệm thành công vai trò chủ tịch APEC năm 2020.
Với việc đăng cai tổ chức hội nghị cấp cao APEC lần thứ 14.
Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Kinh tế APEC lần thứ 18.
Cùng hơn 100 sự kiện đưa ra triển vọng dài hạn.
Về hướng tới mục tiêu hình thành khu vực thương mại tự do.
Của toàn khu vực châu Á Thái Bình Dương FTAAP.
Như vậy có thể thấy Việt Nam nói riêng và khối ASEAN nói chung.
có vai trò và đóng góp rất quan trọng trong hoạt động và thành công chung của APEC.
Và sau 11 năm, việc Việt Nam lần thứ hai là chủ nhà của hội nghị cấp cao APEC năm 2015.
Một lần nữa khẳng định vị thế của chúng ta trong ngôi nhà chung của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
đây cũng được coi là trọng điểm ngoại giao của việt nam trong năm hai nghìn mười bảy
Ngày nay, APEC có trách nhiệm cùng hợp tác để giải quyết các vấn đề thách thức toàn cầu.
Đây là cơ hội để thúc đẩy và phát triển các quan hệ hợp tác của các nền kinh tế thành viên APEC.
Tôi mong rằng những gì mà chúng ta có thể đạt được trong năm APEC 2017 tới đây.
Sẽ tạo tiền đề và động lực mạnh mẽ cho sự phát triển của APEC.
Tôi rất kỳ vọng vào những ý tưởng mới được đưa ra.
Để những ưu tiên trong năm APEC 2017 đã được xác định đi vào hiện thực.
Trên tinh thần tạo động lực mới, hướng tới tương lai chung.
Như mục tiêu APEC 2017 đã đề ra.
Chúng ta kỳ vọng APEC 2017 sẽ là một bước tiến mới nữa trong quá trình phát triển này.
Tập trung vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Có thể nói, những ưu tiên của APEC năm 2017 như giá nguyên liệu giảm.
Thương mại toàn cầu và chính sách tiền tệ tài khóa thắt chặt.
Tăng trưởng kinh tế và thương mại giảm, cạnh tranh địa chính trị.
Khủng bố, tội phạm xuyên quốc gia, an ninh mạng, bất bình đẳng.
Nghèo đói, dịch bệnh và biến đổi khí hậu.
Cũng là những thách thức mà các quốc gia trong khu vực Đông Nam Á.
Cũng như khối ASEAN phải đối mặt.
Chính vì vậy, việc chuẩn bị tốt nội dung cho APEC lần này.
Được nước chủ nhà đặc biệt quan tâm.
Trong bối cảnh tình hình thế giới có nhiều biến động.
Kinh tế của khu vực và quốc tế vẫn đang trong quá trình hồi phục chậm chạp sau khủng hoảng.
Vai trò của APEC đang đặt ra những thách thức không nhỏ.
Việc đăng cai tổ chức các hoạt động APEC 2017 của Việt Nam.
Cũng đặt ra nhiều trọng trách lớn.
Là nước chủ nhà APEC 2017, Việt Nam đã khẳng định sự phát triển năng động.
Trong lĩnh vực kinh tế, văn hóa xã hội và tham gia tích cực.
Trong các hoạt động trên trường quốc tế.
Đà Nẵng, mảnh đất hội tụ thiên thời địa lợi nhân hòa.
Thành phố duyên hải miền Trung với sức hút kỳ lạ tỏa ra từ con người và thiên nhiên.
Với lợi thế về hệ thống giao thông, cơ sở hạ tầng, dịch vụ, du lịch phát triển.
Kinh nghiệm tổ chức những sự kiện quốc tế.
Đã vinh dự trở thành thành phố tổ chức tuần lễ cấp cao APEC 2020.
Việc Đà Nẵng được chọn chính là phần thưởng hết sức ý nghĩa.
Cho những nỗ lực trong 20 năm đổi mới và phát triển của thành phố. Về cơ sở vật chất như là các trung tâm hội nghị quốc tế, sân bay, trung tâm báo chí quốc tế và hệ thống chỉnh trang đường xá đô thị, thành phố Đà Nẵng cũng đã hoàn thành được 70% và thành phố.
Rất cố gắng để đến hết tháng 6 năm 2017 thì chúng tôi đã sẵn sàng để đón các cái đoàn tiền trạm đầu tiên của các thành viên APEC đến tham quan thành phố Đà Nẵng.
Tôi nghĩ rằng đây là một cơ hội rất tốt cho Việt Nam khi là nước chủ nhà APEC.
Đặc biệt là khi tuần lễ cấp cao của APEC được tổ chức tại Đà Nẵng.
Đà Nẵng là một thành phố tuyệt vời, hệ thống cơ sở hạ tầng rất tốt.
Ngoài ra với các hội nghị cấp cao được tổ chức tại Nha Trang, Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Vinh, Hạ Long.
Các nước thành viên APEC có thể thấy Việt Nam là một đất nước năng động, không.
Trong phát triển kinh tế mà còn trong cả phát triển văn hóa xã hội.
Là nước chủ nhà APEC 2017, dự kiến Việt Nam phải chuẩn bị tổ chức cho khoảng 200 hội nghị.
Cuộc họp lớn nhỏ, trong đó có 20 hội nghị cấp bộ trưởng trở lên và tuần lễ cấp cao.
Như vậy, Việt Nam phải chuẩn bị cơ sở vật chất, an ninh, y tế, chỉnh trang đường phố rất chu đáo.
Khắp cả nước từ Bắc vào Nam, vừa để quảng bá bảo đảm thành công của các hội nghị.
Vừa để bạn bè có cơ hội tiếp cận, kết nối với các doanh nghiệp địa phương, quảng bá đất nước.
Tôi đánh giá cao những sáng kiến của Việt Nam trong việc tổ chức APEC 2020.
Vấn đề đầu tiên là việc đầu tư quan tâm tới con người.
Vì như thế cho phép mọi người dân đều có cơ hội bình đẳng như nhau trong việc tiếp cận các nguồn thông tin.
Vấn đề thứ hai là việc thúc đẩy phát triển kinh tế thương mại và đầu tư.
Như vậy là với việc định hướng các chính sách rõ ràng thì sẽ đáp ứng được nhu cầu của người dân và doanh nghiệp.
Trong thời đại công nghệ thông tin.
Và chúng tôi cũng đánh giá cao việc Việt Nam đặt hướng ưu tiên trọng tâm vào vấn đề an ninh lương thực.
Và với việc hội nghị lần thứ nhất quan chức cấp cao APEC đang diễn ra thành công tại Nha Trang.
Đã mở đầu cho năm APEC Việt Nam 2017, khởi động công tác chuẩn bị cho tuần lễ cấp cao vào tháng 11 tại Đà Nẵng.
Có thể nói, Việt Nam đã khởi đầu đầy thuận lợi cho APEC 2015.
Trong phần tin thế giới.
Đảng Dân Chủ Mỹ có chủ tịch gốc Latin đầu tiên.
BMW giới thiệu xe máy biết bay.
Cựu Bộ trưởng Lao động Mỹ Tom Perez được bầu chọn là chủ tịch mới của Đảng Dân Chủ.
Sau hai vòng bỏ phiếu của một trong những cuộc chạy đua vào ban lãnh đạo.
Được đánh giá là cạnh tranh nhất của đảng này trong nhiều thập kỷ.

Đáng chú ý, ông Peres là người gốc Mỹ Latin.
Trong khi ông Ellison là tín đồ Hồi giáo đầu tiên được bầu vào Quốc hội Mỹ.
Trên cương vị mới, ông Peres, một thành viên kỳ cựu trong chính quyền cựu Tổng thống Barack Obama.
Sẽ đối mặt với nhiều thách thức như tìm cách đoàn kết và hồi sinh một chính đảng.
Vẫn còn đang bị chấn động sau thất bại trong cuộc bầu cử tổng thống hồi tháng 11 năm ngoái.
Của ứng cử viên Clinton, đồng thời biến sự phản kháng.
Tổng thống Donald Trump trong tầng lớp bình dân Mỹ trở thành sự ủng hộ chính trị cho Đảng Dân Chủ.
Ở mọi cấp độ chính quyền trên cả nước.
Ít nhất 28 người bị thương, trong đó có 12 người trong tình trạng nguy kịch.
Sau khi một xe tải lao vào đám đông những người xem diễu hành ở New Orleans của Mỹ.
Theo báo cáo của cảnh sát cho hay, tài xế xe tải đã bị bắt.
Tổng số 21 nạn nhân đã được đưa tới một số bệnh viện gần đó.
Trong khi 7 người khác bị thương nhẹ đã.
Từ chối vào viện. Nạn nhân bị thương có cả trẻ em lẫn người già.
Một nữ cảnh sát bị thương nhẹ vì xe đâm.
Tuy nhiên, cảnh sát cho biết không có dấu hiệu nào cho thấy đây là một vụ tấn công được lên kế hoạch từ trước.
Theo lời nhân chứng, chiếc xe tải màu bạc dường như đã va chạm với một xe khác.
Sau đó mới lao vào đám đông.
Vụ việc xảy ra lúc 6 giờ 45 phút giờ địa phương ngày 25 tháng 2.
Tại điểm cắt nhau giữa giao lộ Orleans và North Carrollton.
Một nhân chứng tận mắt theo dõi những gì xảy ra nói tài xế dường như không biết rõ hành động của mình.
Của anh ta không hề rời khỏi chân ga.
Nhà chức trách hiện cho rằng tài xế say rượu.
Indonesia và Australia đã khôi phục đầy đủ quan hệ vào thời điểm.
Chưa đầy 2 tháng sau khi Indonesia tạm ngừng hoạt động hợp tác với Australia.
Do phát hiện tài liệu giảng dạy có nội dung xúc phạm Indonesia.
Tại một căn cứ của quân đội Australia.
Thủ tướng Australia ông Malcolm Turnbull đưa ra tuyên bố này ở Sydney.
Cùng với Tổng thống Indonesia Joko Widodo.
Cả hai nhà lãnh đạo đều cho biết họ cam kết đạt được một thỏa thuận thương mại tự do trong năm nay.
Tài liệu gây tranh cãi được cho là chế giễu các nguyên tắc sáng lập ra Indonesia.
Và quân đội của nước này.
Phát biểu tại cuộc họp báo, ông Turnbull cho biết ông và Tổng thống Indonesia.
Nhất trí khôi phục hoàn toàn hợp tác quốc phòng, trao đổi huấn luyện và các hoạt động khác.
Về phần mình, ông Widodo, người lần đầu thăm Australia với tư cách nguyên thủ.
Cho biết ông tin tưởng thỏa thuận thương mại tự do giữa hai nước sẽ được hoàn tất trong năm nay.
Đầu tháng 2 vừa qua, người đứng đầu quân đội Indonesia cho biết phía Australia đã xin lỗi.
Về các tài liệu huấn luyện được sử dụng tại một căn cứ lục quân Australia ở Perth.
Tổng công ty Đường sắt Trung Quốc đã đưa vào hoạt động hai đoàn tàu cao tốc hình viên đạn.
Được thiết kế và hoàn thiện theo tiêu chuẩn của Trung Quốc.
Trung Quốc bắt đầu phát triển tàu cao tốc hình viên đạn theo tiêu chuẩn riêng của nước này.
Từ năm 2012 và nhận được chứng chỉ cho phép hoạt động.
Từ ngày 3 tháng 1 năm nay.
Hai đoàn tàu có tên gọi là Cá Heo Xanh và Phượng Hoàng Vàng.
Bắt đầu chuyến đi đầu tiên lúc 10 giờ 33 phút ngày 25 tháng 2 giờ địa phương.
đi từ ga Bắc Kinh và đến ga Quảng Châu.
Hiện nay hầu hết các tàu cao tốc khác của Trung Quốc được thiết kế và xây dựng.
Theo tiêu chuẩn kỹ thuật nước ngoài.
Nhiều bộ phận quan trọng như đầu kéo, hệ thống phanh, hệ thống điều khiển.
Được chế tạo bởi các công ty nước ngoài như Alstom, Siemens.

Tập đoàn sản xuất xe hơi BMW vừa hợp tác với công ty đồ chơi Lego.
Cho ra đời mô hình phương tiện di chuyển tương lai không tưởng, xe máy biết bay.
Với tên gọi Hoveride.
Vào tháng 1 vừa qua, công ty đồ chơi Lego đã cho ra mắt mô hình xe máy biết bay.
Được ghép từ 603 mảnh ghép.
Dựa vào đó, BMW đã đưa ra ý tưởng trở nên thiết thực hơn với cuộc sống.
Khi chế ra một mô hình phiên bản kích thước lớn giống một chiếc xe máy thực.
Giống với chi tiết của Lego, mô hình xe máy biết bay.

Được thiết kế thêm đôi cánh ở vị trí của bánh trước.
Mẫu xe này sẽ được trưng bày tại triển lãm Lego Thế giới.
Được tổ chức tại Copenhagen, Đan Mạch.

Xuống vì cuộc sống thanh bình của đất nước hôm nay. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình.